Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình đã tiếp xúc cử tri các huyện Đà Bắc, Lương Sơn, Lạc Thủy, Kim Bôi, Cao Phong và thành phố Hòa Bình.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri các địa phương kiến nghị nhiều vấn đề về an sinh xã hội, trong đó tập trung vào vấn đề phát sinh sau sáp nhập các đơn vị hành chính.
Và một số vấn đề về bảo đảm an sinh xã hội, như cử tri huyện Lương Sơn kiến nghị vấn đề xem xét lại việc quy hoạch khu cụm công nghiệp.
Khu mỏ khai thác đá sao cho hợp lý để vừa phát triển kinh tế địa phương, vừa hạn chế ảnh hưởng tới đời sống của nhân dân.
Một số vấn đề cử tri kiến nghị đã được lãnh đạo các sở ngành, cấp ủy chính quyền địa phương và tỉnh trao đổi làm rõ.
Còn những vấn đề không thuộc thẩm quyền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Để tổng hợp báo cáo trình lên cấp có thẩm quyền xem xét, giải quyết phù hợp với nguyện vọng của nhân dân.